Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là bản tin 113 online cập nhật. Liên quan đến vụ dẫm đạp tại Itaewon, Seoul, Hàn Quốc khiến ít nhất 151 người thiệt mạng và nhiều người khác bị thương. Sau khi nhận được thông tin từ cảnh sát Hàn Quốc về việc có một công dân Việt Nam thiệt mạng và một số người Việt Nam bị thương trong thảm họa dẫm đạp, tham tán công sứ Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc đã tới các bệnh viện để trực tiếp xác minh thông tin.
Bệnh viện Hàn Quốc cho biết một số công dân Việt Nam bị thương nhẹ trong vụ việc có tình trạng sức khỏe ổn định và đã xuất viện.
Trước đó, Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc đã làm việc với cơ quan chức năng sở tại, đề nghị phía Hàn Quốc khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ việc, triển khai các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc và Cục lãnh sự sẽ tiếp tục theo dõi sát vụ việc, phối hợp với các cơ quan chức năng Việt Nam và Hàn Quốc sẵn sàng triển khai các biện pháp bảo hộ công dân trong trường hợp có thêm nạn nhân là công dân Việt Nam.
Công dân Việt Nam trong trường hợp cần trợ giúp có thể liên hệ với Tổng đài Bảo hộ Công dân Bộ Ngoại giao +84 981 84 84 84 hoặc qua đường dây nóng +82 10 6315 6618 của Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc.
Ngày hôm nay, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ điều tra truy xét các đối tượng liên quan đến vụ ẩu đả trên địa bàn khiến hai người thương vong.
Vào khoảng 10 giờ tối qua, tại khu vực gần công viên khu phố 6, phường 17, quận Gò Vấp xảy ra vụ ẩu đả giữa hai nhóm thanh thiếu niên. Sau đó, một số người dân ở gần khu vực phát hiện một thiếu niên tử vong tại hiện trường. Một người khác bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định nạn nhân tử vong sinh năm.
2006, trú tại quận 12. Hiện công an đang truy bắt nhóm đối tượng gây án.
Tụ tập phóng xe máy trên đường gây sự, sử dụng hung khí gây thương tích nguy hiểm cho người khác, 19 thanh thiếu niên tuổi từ 16 đến 21 cùng trú tại thành phố Đà Nẵng vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố tuyên phạt tổng mức án hơn 100 năm tù cùng với tội giết người. Theo cáo trạng, đầu năm 2021, Trịnh Công Thành quê ở tỉnh Bình Thuận cùng các đồng phạm đã thực hiện 3 vụ án giết người trên địa bàn các quận Thanh Khê, Liên Chiểu, Cẩm Lệ của thành phố Đà Nẵng. Cụ thể, vào ngày 10 tháng 1 trên đường Hà Huy Tập, quận Thanh Khê, Thành và đồng bọn đã dùng xe máy đuổi theo đạp ngã xe máy đang chạy với tốc độ cao khiến người

trong năm hai nghìn hai mươi một trịnh công thành quê ở tỉnh bình thuận cùng các đồng phạm đã thực hiện ba vụ án
trong năm hai nghìn hai mươi một trịnh công thành quê ở tỉnh bình thuận cùng các đồng phạm đã thực hiện ba vụ án